Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ việc nam sinh viên chạy Grab bị sát hại tại phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Công an quận Bắc Tử Liêm phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội, công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt giữ được hai nghi phạm gây ra vụ án giết người, cướp tài sản và hiện đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Danh tính hai đối tượng được xác định là Đinh Văn Giáp sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại bản Năm Hãn Thượng, xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Và Đinh Văn Trường, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại bản Khá Thượng 2, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận khoảng 21 giờ ngày 26 tháng 9, Giáp cùng Trường đến khu vực cổng bến xe Mỹ Đình để uống nước.
Tại đây, Giáp mặc cả giá xe ôm với nạn nhân về khu vực phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm.
Khi đến khu vực bãi đất trống, Giáp và Trường xuống xe. Sau khi lời qua tiếng lại, đối tượng Giáp đã dùng hung khí đâm nạn nhân.
Khi nạn nhân bỏ chạy thì Giáp và Trường lấy xe máy của nạn nhân phóng đi. Sau đó, Giáp chở Trường về Yên Bái để trốn.
Trên đường đi, các đối tượng đã vứt dao bấm dọc đường gần hiện trường gây án.
Trọ của bạn. Thì lúc đấy anh Grab kia còn đang đi chạy khách thì chờ anh một tí, em đứng chờ anh một lúc xong là đi nửa đường thì em bảo anh là anh ơi, em hết tiền rồi mà từ đây về đấy có mấy chục nghìn.
Anh cho em xin mấy hôm nữa, một hai bữa em đi qua lại thì em gửi anh cũng được, anh làm đây suốt.
Một lần nữa đi đến nơi, gần đến nơi, nhưng anh lại không đồng ý rằng là.
Đâm vào đâu anh?
Đằng sau, em nhớ rõ chỗ là đằng sau.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an đã ngay lập tức tiến hành xác minh điều tra.
Khoảng 17 h 45 chiều 30 tháng 9, hai đối tượng này đã bị cơ quan công an bắt giữ tại bản Cại, xã Hành Sơn, huyện Văn Chấn, Yên Bái. Cái tính chất là đặc biệt nghiêm.
Trọng và hậu quả là rất thương tâm. Hành vi của các cái đối tượng rất là man rợ. Cũng đã nhận được cái sự quan tâm giúp đỡ của các cái cơ quan truyền thông báo chí và đồng thời đặc biệt là cái sự các cái thông tin cung cấp từ người dân. Và bằng các cái biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các cái cơ quan khác, chúng tôi đã bắt giữ thành công được các cái đối tượng. Các đối tượng thì đang trong quá trình bỏ trốn thì bị lực lượng công an bắt giữ. Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ một số tang vật của vụ án, đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng khác tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật. Hiện Công an quận Bắc Từ Liêm đang tiến hành thực nghiệm hiện trường hành vi sát hại tài xế Grab cướp xe của hai đối tượng Trường và Giáp. Những thông tin mới nhất về vụ

Điểm hiện tại, hầu hết các trường hợp gian lận đã trả lại số tiền chiếm đoạt để nộp vào ngân sách nhà nước. Đột nhập nhà dân, trộm két sắt, lấy đi tổng số tài sản trên 700 triệu đồng. Ba đối tượng gồm Nguyễn Minh Hùng, Hoàng Văn Tiến cùng chú tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Xuân Hồng, chú huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam. Sau hơn 4 tháng xác lập chuyên án điều tra, ngày 22 tháng 9, với sự phối hợp của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt được 3 đối tượng trên khi đang ẩn náu tại tỉnh Khánh Hòa và huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, sáng ngày 19 tháng 5, Hùng, Tiến và Hồng đã cậy phá khóa cửa từ phía sau rồi đột nhập vào nhà ông Bùi Văn Tặng ở xã Gia Tân, huyện Krông Năng, lấy đi một cái sắt.
Sau đó cả ba dùng xà beng đục lấy được 24,6 lượng vàng, tổng giá trị tài sản trên 700 triệu đồng.
Sau khi gây án, Hùng ở lại xã Gia Tót, huyện Crong Năng, còn Tiến và Hồng xuống thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ngoài ra, các đối tượng khai nhận còn thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản khác của người dân ở các tỉnh Kon Tum, Đắk Lắk và Khánh Hòa.
Được biết Tiến từng có 2 tiền án, Hùng có 4 tiền án và Hồng có 3 tiền án cùng với tội trộm cắp tài sản.
Liên tiếp gây ra 4 vụ trộm cắp tài sản trị giá hơn 46 triệu đồng.
Đối tượng Đinh Văn Việt sinh năm 1988 ở xã Yên Phong, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình vừa bị công an huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Trong khoảng thời gian từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 18 tháng 9, Đinh Văn Việt đã liên tiếp đột nhập vào nhà dân.
Ở các xã Nga Giáp, Nga Tiến, Nga An và Nga Thiện, trộm cắp 4 TV, một xe máy, một máy tính laptop, một ổn áp đổi nguồn và nhiều tài sản khác.
Với tổng giá trị tài sản.
tổng giá trị tài sản hơn bốn mươi sáu triệu đồng
Thủ đoạn của Việt là thường sử dụng xe gắn máy có biển số giả, mặc áo chống nắng, bịt khẩu trang, đội mũ bảo hiểm.
Chùm hoặc đi nhờ xe từ Ninh Bình sang địa bàn huyện Nga Sơn.
Lợi dụng nhà người dân đi vắng, đối tượng đã bẻ khóa, đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Được biết, Đinh Văn Việt là hai đối tượng đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào tháng 7 năm 2019, nay lại tiếp tục tái phạm.
Thông tin thất thiệt về vi khuẩn ăn thịt người xuất hiện ở Quảng Bình.
Hoàng Thanh Huyền, sinh năm 1996, trú tại phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã bị công an tỉnh Quảng Bình xử phạt vi phạm hành chính về hành vi tung tin thất thiệt trên mạng xã hội.
Trước đó, chiều ngày 16 tháng 9 năm 2019, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Người dân hoang mang lo lắng vì thông tin trên Facebook Hoàng Thanh Huyền với nội dung.
Vi khuẩn ăn thịt người, có 3 ca nhiễm điều trị ở Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Sau khi thông tin này xuất hiện, đã có hàng trăm lượt thích, chia sẻ và bình luận lan truyền một cách nhanh chóng.
Tạo dư luận bất an trong xã hội. Công an Quảng Bình đã nhanh chóng truy xét đối tượng và triệu tập Hoàng Thanh Huyền lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Hoàng Thanh Huyền đã thừa nhận thông tin đó do chính mình trực tiếp đăng tải.
Đây là thông tin bịa đặt và không đúng sự thật.
Với hành vi vi phạm này, Hoàng Thanh Huyền đã bị công an tỉnh Quảng Bình xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 12,5 triệu đồng.
Đến trưa ngày hôm nay, đám cháy tại ngôi nhà 4 tầng dùng để kinh doanh chăn ga gối đệm ở ngõ 50 Mễ Trì Thượng.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã cơ bản được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khống chế.
Trước đó vào khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy bùng phát tại ngôi nhà 4 tầng trong ngõ 50 Mễ Trì Thượng, quận Nam Từ Liêm.
Lửa nhanh chóng lan xuống các tầng thấp hơn khiến cho đám cháy trở nên dữ dội.
Lửa từ tầng 4 của ngôi nhà bắt vào phần biển quảng cáo được đặt ở trên cửa hàng bán chăn ga gối đệm rồi lan nhanh sang nhà bên cạnh.
Lực lượng chữa cháy cơ sở có mặt kịp thời hỗ trợ chống cháy lan.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm đã điều động 6 xe chữa cháy đến hiện trường làm nhiệm vụ.
Nguyên nhân và thiệt hại do vụ cháy gây ra đang được điều tra làm rõ.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tư Cung, xã Phước Thắng, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Quyền, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 8, xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Tấn Khải, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại làng Nú, xã Yên An, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, về tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức.
Lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.